Trong thời gian gần đây, nhiều phương tiện khi tham gia giao thông tại khu vực đường gom.
Thuộc đại lộ Thăng Long, đoạn qua huyện Quốc Oai, luôn trong tình trạng lo lắng.
Khi người dân địa phương tiến hành phơi thóc và rơm rạ ở hai bên đường.
Cứ vào mùa gặt là tình trạng này lại diễn ra dù tiềm ẩn nhiều nguy cơ về mất an toàn giao thông.
Thế nhưng đến nay lực lượng chức năng dường như cũng đang bất lực trong công tác xử lý.
Dọc chiều dài gần 6 km đường đại lộ Thăng Long từ cầu chui dân sinh số 15.
Đến cuối cao tốc Hòa Lạc bị bao phủ bởi thóc và rơm rạ.
Các phương tiện lưu thông tại đây phải lấn làn chèn sang làn ngược chiều để tránh thóc đang phơi.
Còn người dân thì vẫn tỏ ra khá hài lòng với những mảnh sân phơi mới chiếm dụng được.
Không chỉ tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông rất cao vì người đi đường liên tục phải tránh các bãi phơi thóc giải rác.
Nhiều hộ dân còn rào chắn bằng những bao tải thóc như thế này như thách thức người đi đường.
Nhiều người còn coi rằng việc các phương tiện phải tránh né như một nghĩa vụ của mỗi lái xe khi đi qua đây.
Xe máy người ta lại không mấy người ta tránh.
Chú ấy, đấy.
Sợ nhất là những cái xe tải và xe ô tô.
Nó đi nó liêu lắm, nó phóng ẩu, nó bảo ai bảo các bác vừa đây chúng tôi lối của chúng tôi xe đi.
Nó trả lời luôn đấy chú ấy.
Dù đã có quy định phạt tiền từ 100 đến 200 nghìn đồng đối với cá nhân thực hiện hành vi vi phạm phơi thóc lúa rơm trên đường bộ.
Tuy nhiên hiện nay tại tuyến đường gom đại lộ Thăng Long, các hình thức xử lý vẫn chỉ dừng ở việc tuyên truyền và nhắc nhở.
Khi lực lượng chức năng vừa rời đi thì mọi chuyện lại đâu vào đấy.
Buổi sáng sớm là chúng tôi cũng phải đi nhắc trước khi bà con đi phơi.
Nhắc nhở thì đã đa số là nông dân, nhân dân người ta cũng đều nắm được và hiểu.
Nhưng mỗi cái là lý do là không có sân phơi ở nhà.
Cho nên là bà con ghi nhận.
Nhưng mà việc chấp hành thì cũng vẫn còn hạn chế.
Việc nhắc nhở hay tuyên truyền cũng chỉ là giải pháp tức thời.
Chắc chắn trong thời tiết này.
Mặt đường đang trở thành nơi lý tưởng để giúp người dân phơi khô nông sản.
Thế nhưng đổi lại của sự nhanh chóng đó lại là sự bất chấp những nguy hiểm rình rập tính mạng.